Thống kê từ ngành nông nghiệp tỉnh Cà Mau, mưa lớn kết hợp với triều cường đã khiến cho 1.400 hecta lúa vụ hè thu trong vùng ngọt hóa của Cà Mau bị thiệt hại hoàn toàn.
Hiện mực nước trong ruộng còn rất sâu, máy gặt không hoạt động được, trong khi giá công cắt tay khoảng 700.000 đồng đến 900.000 đồng một công.
Sau khi trừ chi phí, bà con nông dân không có lãi nên nhiều người bỏ lúa.
Vụ hè thu năm nay, nhiều hộ dân đã mất trắng hàng trăm triệu đồng do ngập úng, nhiều diện tích hoa màu, cây ăn trái, nhiều diện tích nuôi cá nước ngọt cũng bị thiệt hại.
Ubnd tỉnh Cà Mau đã yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thống kê thiệt hại, hỗ trợ khôi phục sản xuất cho người dân.